Vâng thưa quý vị, ngày hôm nay ngày 20 tháng 9, Chính phủ ban hành nghị quyết về mua vaccine phòng COVID-19 Adala.
Do Trung tâm Kỹ thuật Di truyền và Công nghệ Sinh học Cuba sản xuất.
Theo đó, Chính phủ đồng ý việc Thủ tướng Chính phủ cho phép áp dụng hình thức lựa chọn nhà thầu.
Trong trường hợp đặc biệt quy định tại Điều 26 Luật Đấu thầu đối với việc mua vaccine phòng COVID-19 Abdalla.
Do Trung tâm Kỹ thuật Di truyền và Công nghệ Sinh học Cuba sản xuất.
Và cho đến thời điểm này, Việt Nam đã tiếp nhận khoảng 50 triệu liều vaccine COVID-19 các loại khác nhau.
Và đã phân bổ 45 đợt số vaccine này phục vụ nhu cầu tiêm chủng.
Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tp hcm HCDC cho hay hiện nay thành phố đã bao phủ vaccine mũi một.
Cho hơn 90 người trên 18 tuổi và hơn 20 mũi hai.
Hiện các quận huyện vẫn tiếp tục nhận tiêm vét các trường hợp chưa tiêm mũi 1, tiêm mũi 2 cho người đủ thời gian.
Về tình hình lây nhiễm mắc mới covid mười chín.
Tại phường Phú Cường, thành phố Thủ Dầu Một, tỉnh Bình Dương đã phát hiện chùm 73 ca F chưa rõ nguồn lây.
Khi tiến hành lấy mẫu xét nghiệm trên diện rộng cho người dân tại tổ 4 và tổ 15 khu phố 1 với khoảng 630 người.
Còn tại tỉnh Phú Yên thì từ 19 h ngày 19 tháng 9 cho đến 8 h ngày 20 tháng 9.
Phú Yên ghi nhận mười sáu ca nhiễm mới, nâng tổng số ca nhiễm lên 2.960 trường hợp.
Trong khi đó, từ 6 h cho đến 12 h ngày 20 tháng 9, Hà Nội ghi nhận 3 ca covid mười chín.
Trong đó 2 ca tại khu vực phong tỏa và 1 ca là tại khu cách ly.